Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 6, bờ ta luy cao khoảng 30 m, dài 20 m tại đường hẻm đường Hoàng Hoa Thám, phường 10 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ đổ sập, vùi lấp nhà và người.
Nhận được thông tin ngay từ sáng sớm, lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm nạn nhân được cho là đang bị vùi lấp phía dưới.
Một số người dân đã được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương. Ghi nhận tại hiện trường, vụ sạt lở còn gây hư hại một số công trình lân cận.
Hiện thành phố Đà Lạt đang tiến trình ra soát quy trình sạt lở để di rời khẩn cấp các hộ dân có nguy cơ mất an toàn trong khu vực.
Được biết khu vực này có địa hình chênh lệch lớn, các công trình xây dựng thường có kết cấu nhiều tầng hầm hoặc là phải xây bờ ta luy cao để.